Xác định đây là một đường dây mua bán, vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Gồm nhiều đối tượng liên quan nhiều địa phương.
Nên công an thành phố Hải Phòng đã trao đổi phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Như Cục Hải quan Hà Nội, Cục Hải quan Hải Phòng cùng Công an Hà Nội.
Xác định phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua đường hàng không từ nước ngoài về Việt Nam.
Tất cả những dấu hiệu nghi vấn và những diễn biến hoạt động của nhóm đối tượng trên.
Thì đơn vị đã báo cáo Đảng ủy ban giám đốc Công an thành phố.
Dưới sự chỉ đạo sát sao của đồng chí Đại tá Lê Nguyên Trường.
Phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá với các đường dây tội phạm trên.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Kiểm soát diễn biến, lực lượng trinh sát được tung ra.
Giám sát mọi di biến động của nhóm đối tượng.
Lắm chắc tình hình, quy luật phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Rồi là vai trò vị trí của từng đối tượng trong đường dây.
Từ đó xây dựng kế hoạch triệt phá với quyết tâm đánh đúng, đánh trúng.
Bóc gỡ các mắt xích của đường dây tại Hải Phòng cũng như.
Địa bàn khác.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí giám đốc công an thành phố.
Ban chuyên án đã lên một kế hoạch phá án cụ thể, chi tiết.
Đảm bảo thế chủ động an toàn.
Bên cạnh đó, với tinh thần khẩn trương.
Đồng thời đáp ứng được các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ, pháp luật.
Ban chuyên án cũng đặt ra nhiều tình huống giả thuyết khi phá án.

cho nên chúng tôi chia làm hai cái mũi công tác và giám sát chặt chẽ

khi các tổ trinh sát sẵn sàng cũng là lúc cục hải quan thành phố hà nội cùng gói biểu kiện có mặt tại biểu cục do ban chuyên án định sẵn
thời điểm răng lưới cuối cùng đã tới

lật tức hạnh ngồi sau xe một thanh niên được xác định là hoàng mạnh dũng

với tiêu chí đảm bảo an ninh trực tự tại nơi đông dân cư và an toàn cho đối tượng cùng tàng vật
lực lượng truy bắt quyết định không thực hiện bắt giữ ngay các đối tượng
Mà sẽ giao cái bưu phẩm đấy cho các đối tượng đấy. Cái tổ công tác thứ hai này thì cũng chia làm hai mũi công tác. Địa điểm đấy nó là hai đầu giao thông là thông, một đầu là đường Ngô Gia Tự và một đầu là ngã ba chỗ Lũng Đông. Cho nên.

Kiện trên tay và nhanh chóng cùng Dũng rời khỏi bưu điện. Với tiêu chí đảm bảo an ninh trật tự tại nơi đông dân cư và an toàn cho.
Đối tượng cùng tang vật, lực lượng truy bắt quyết định không thực hiện bắt giữ ngay các đối tượng mà sẽ bám theo.
Theo chúng, chọn địa điểm thích hợp mới ra tay. Chúng tôi đảm.
Tất cả các yếu tố về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ. Cho nên là tất cả những cái mà cái tình.
Các đối tượng thể hiện sự lọc lõi của mình qua việc không về thẳng nơi cư trú.
Mà di chuyển qua nhiều địa điểm, nhiều tuyến đường từ đông đúc tới hoang vắng.
Để đối phó với sự theo dõi của lực lượng công an.
Trong trường hợp thấy động, các đối tượng rất có thể phi tang vật chứng để thoát thân.
Sau nhiều phút kiên trì bí mật, khéo léo bám theo các đối tượng.
Cuối cùng tổ chức bắt cũng chọn được địa điểm thích hợp để thực hiện bắt giữ.
Đúng vào thời điểm quyết định.
Thì có vẻ các đối tượng đã phát hiện bị theo dõi.
Nên tăng tốc vùng chạy.
Trước sự bài trí kín kẽ của ban chuyên án.
Cùng tốc độ nhanh, dứt khoát, thành thạo của những cán bộ trực tiếp vây bắt.
thì ý đồ vùng thoát của hai đối tượng đã bị đánh bại.
Sau khi bị bắt giữ, cả hai đối tượng nhanh chóng được di lý về cơ quan điều tra.
Để chứng kiến lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tang vật thu được.
Bên trong gói bưu kiện, lực lượng kiểm tra ghi nhận có 3 hộp.
Đựng tổng cộng 41 viên dạng hình vuông, hình tròn.
Được bọc trong giấy màu trắng, nâu, bạc.
Tiến hành kiểm tra từng viên.
Phát hiện có 4 viên bên trong chứa chất bột màu trắng.
Ngày 22 tháng 11 năm 2018.
Đơn vị có tiếp nhận một cái yêu cầu giám định chất ma túy.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Khi mình tiến hành xuống tiếp nhận ấy.
Thì mình xác định đây là một cái hộp kẹo sô cô la.
Thế nhưng mà khi mình mở ra.
Xác định trong đó là có 4 viên có sự thay đổi.
Bóc ra thì đó là 4 viên này là chứa chất bột màu trắng.
Tiến hành cân.
Và cũng như tiến hành phân tích trên phòng thí nghiệm.
Đã phát hiện ra là 4 viên này là có tổng khối lượng là.

Và kết luận giám định nó là chất cocaine.
Khi bắt hạnh xong.
Có tang vật là ma túy.
Thì chúng tôi đã khẩn trương tiến hành khám xét.
Và cái bí mật đấy.
Cái khẩn trương đấy.
Kết quả thu được ấy.
Là trong nhà Hạnh.
Khi khám là chúng tôi cũng phát hiện được ra ma túy.
Và đây là một trong những yếu tố rất quan trọng.
Để cái tội hạnh.
Khi mà khám xét tại nhà riêng của đối tượng.
Thì thu giữ cũng 15 viên thuốc lắc.
Ma túy tổng hợp.
Và trong đó có chứa thành phần là ketamin.
Ngoài ra còn một số các thông vật khác.
Liên quan vụ án.
Hai đối tượng sau đó được tách riêng.
Để lấy lời khai làm sáng tỏ vụ việc.
Nguyễn Thị Bích Hạnh khai báo.
Sau khi ly hôn.
Do buồn chán nên đã nhiều lần tìm đến ma túy.
Năm 2015, Hạnh ra nước ngoài sinh sống theo diện hôn thê.
Năm 2017, Hạnh trở lại Việt Nam thì gặp lại Hoàng Mạnh Dũng.
Một đối tượng cũng sử dụng ma túy.
Và từ đó, cả hai sống với nhau như vợ chồng.
Hoàng Mạnh Dũng ấy.
Thì Dũng là người yêu của Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Hai đối tượng này thì cũng bắt đầu chung sống với nhau.
Cũng được một thời gian.
Thì thường xuyên ăn ở sinh hoạt với nhau.
Và là có nhiều lần cũng là cùng tổ chức sử dụng ma túy.
Thời gian sống tại nước ngoài.
Nguyễn Thị Bích Hạnh có giao du với một số đối tượng sử dụng ma túy tại đây.
Sau này trở về Việt Nam.
Mỗi lần cần ma túy phục vụ nhu cầu của bản thân và bạn trai.
thì Hạnh vẫn liên lạc với các đối tượng ở nước ngoài.
Để nhờ mua ma túy.
Rồi tìm cách ngụy trang gửi về Việt Nam.